Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình khóa 16, nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức kỳ họp thứ 8 phiên bất thường.
Nhằm thông qua những nghị quyết quan trọng về phân bổ, điều chỉnh nguồn vốn, kế hoạch đầu tư chung và dài hạn.
Cho các dự án phát triển kinh tế xã hội, nghị quyết về nhập, điều chỉnh, đặt tên, đổi tên thôn xóm.
Đồng thời tiến hành miễn nhiệm và bầu các chức danh của Hội đồng Nhân dân tỉnh và Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã lắng nghe và cho ý kiến về quyết định phân bổ.
Điều chỉnh nguồn vốn chi tiết cho các dự án thuộc các chương trình mục tiêu trên địa bàn tỉnh.
Và thông qua quyết định chủ trương đầu tư một số dự án để bảo đảm theo đúng quy định.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020.
Xem xét quyết định việc nhập, điều chỉnh, đặt tên, đổi tên thôn, xóm, khu phố thuộc các huyện Đà Bắc.
Mai Châu, Yên Thủy và Tân Lạc.
Cũng tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình tiến hành miễn nhiệm và bầu bổ sung một số chức danh.
Các ban của Hội đồng Nhân dân tỉnh và Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh thuộc thẩm quyền quyết định của Hội đồng Nhân dân tỉnh.